Mở đầu bản tin là thông tin đáng chú ý, thưa quý vị, những ngày qua khu vực Hà Nội xảy ra nắng nóng kéo dài.
Ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất kinh doanh và sinh hoạt của nhân dân thủ đô.
Dự báo trong những ngày tới, thời tiết tiếp tục nắng nóng, diễn biến phức tạp, thậm chí là rất khắc nghiệt.
Vì vậy, vào ngày 13 tháng 6, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo các sở ngành địa phương.
Và các công ty liên quan đảm bảo điều kiện tốt nhất phục vụ đời sống sinh hoạt của nhân dân và hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Sở Y tế Hà Nội chủ động phòng chống dịch bệnh mùa hè, tiếp tục triển khai kế hoạch thanh tra liên ngành về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội kiểm tra rà soát, đảm bảo điều kiện sinh hoạt và sức khỏe cho người già trẻ nhỏ.
Tại các trung tâm bảo trợ chống đuối nước và không để xảy ra tai nạn thương tích.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội công khai số điện thoại đường dây nóng để kịp thời xử lý các sự cố về điện.
Dừng kế hoạch cắt điện trong lúc cao điểm thời tiết nắng nóng, đảm bảo duy trì điện cung cấp tại các trạm bơm, nhà máy sản xuất nước sạch.
Công ty nước sạch rà soát hệ thống nước, bổ sung các trạm bơm tăng áp, đảm bảo cung cấp đủ nước sạch cho nhân dân thủ đô.
Sở Giao thông Vận tải tăng cường phối hợp với Công an Hà Nội phân luồng giao thông thông suốt trong giờ cao điểm nắng nóng.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tiếp tục tuần tra kiểm soát, xử lý các vụ việc, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thưa quý vị, trước thông tin vào ngày 11 tháng 6 năm 2016, một số báo điện tử đã đưa tin phản ánh về việc nhiều bệnh nhân xếp hàng chờ làm thủ tục.
Trong khi nhân viên của bệnh viện Bạch Mai lại mải nói chuyện điện thoại trong giờ khám bệnh.
Nội dung các tờ báo phản ánh cho rằng nhân viên y tế tại khoa sản của bệnh viện có thái độ khiếm nhã với cả bệnh nhân.
Vào ngày 13 tháng 6, thì Cục Quản lý Khám chữa.
Bệnh Bộ Y tế đã có công văn khẩn yêu cầu Bệnh viện Bạch Mai khẩn trương xác minh nội dung các báo đã đưa.
Xử lý nghiêm cá nhân và tập thể nếu có vi phạm theo đúng quy định.
Cục yêu cầu công khai thông tin và kết quả xác minh xử lý cho cơ quan báo chí báo cáo về cục trước ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Liên quan đến thông tin dân xếp hàng chờ nhân viên bệnh viện Bạch Mai buôn điện thoại.
Thì trước đó một trang Facebook cá nhân đã đưa thông tin phản ánh trong lúc bệnh nhân đang chờ, nhân viên tại tầng 3.
Phòng 305 khoa sản lại nói chuyện điện thoại rất lâu trong giờ làm việc.
Ngay sau khi vừa xuất hiện trên trang mạng xã hội, thông tin này đã có hàng ngàn lượt chia sẻ, like và comment.
Thông tin này đã được nhiều bạn đọc chia sẻ đến trang fanpage của Bộ trưởng Bộ Y tế và đề nghị Bộ trưởng xử lý nghiêm trường hợp này.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác, Công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 6 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào tối ngày 6 tháng 6, bảy đối tượng gồm Nguyễn Quang Huy, Dương Bình Phương, Trần Thanh Toàn, Dương Văn Trường.
Đinh Nhật Duy, Võ Trường Sơn và Nguyễn Hữu Hậu đều trú tại huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã mang theo hung khí tìm đánh nhóm thanh niên ở thôn Thạch Tuân 1, xã Hòa Xuân Đông, khiến hai người bị thương tích nặng phải đi cấp cứu.
Hiện công an huyện Đông Hòa đã bắt giữ các đối tượng Huy, Toàn, Phương, Trường, Duy và Hậu.
Riêng đối tượng Võ Trường Sơn trú tại địa phương đã bỏ trốn ngay sau khi gây án.
Hiện vụ việc trên, công an huyện Đông Hòa đang tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Nghệ An vừa cho biết đã di lý 8 đối tượng truy nã lẩn trốn.
Tại các tỉnh phía Nam về đến Nghệ An vào sáng ngày 13 tháng 6.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với một số đơn vị liên quan đã truy bắt thành công 8 đối tượng truy nã lẩn trốn.
Tại các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Lâm Đồng, Đắk Nông và tp Hcm.
Trong đó 5 đối tượng bị truy nã về tội cố ý gây thương tích, hai đối tượng bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Và một đối tượng bị truy nã về tội vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Hiện phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh đã bàn giao các đối tượng cho công an các địa phương liên quan để xử lý. Vâng, thưa quý vị và các bạn, xuất phát từ những mâu thuẫn rất nhỏ trong cuộc sống, những người liên quan không tìm cách tháo gỡ vấn đề một cách thiện chí mà lại thiếu.
Chế, thậm chí dùng bạo lực để giải quyết, dẫn đến những hậu quả đáng tiếc và sự xuất hiện dồn dập của những vụ án mạng từ một số gia đình có chiều hướng gia tăng khiến cho dư luận hết sức bàng hoàng. Có thể thấy rằng vì tranh chấp đất đai do bố mẹ để lại mà anh em tàn sát nhau.
Thực trạng đau xót này chính là hồi chuông cảnh báo về sự xuống cấp đạo đức trầm trọng.
Cũng như sự băng hoại về các giá trị văn hóa gia đình.
Và mới đây nhất thì cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ 3 đối tượng về hành vi giết người.
Thu giữ một số tăng vật liên quan đến vụ án.
Theo tài liệu cơ quan điều tra, do mâu thuẫn trong chuyện tranh chấp đất đai giữa các anh em trong gia đình ông Phan Văn Tuấn.
Về nguồn gốc đất vườn do bố mẹ qua đời để lại.
Vợ chồng ông Tuấn từ Cần Thơ trở về để khiếu kiện về vấn đề thừa kế đất đai.
Lúc này bà Sang, vợ ông Tuấn và anh chị em bên nhà ông Tuấn đã xảy ra mâu thuẫn.
Đầu tháng 6 năm 2016, bà Sang liên lạc cho con trai là Phan Hoàng Việt về quê để cùng giải quyết.
Khi về quê, bà Sang cùng Việt chuẩn bị nhiều hung khí như các loại dao, dây xích, xăng.
Và một số hung khí khác để tấn công người khác khi có tranh chấp xảy ra.
Khoảng 17 giờ.
Ngày mười tháng 6, khi ông Tuấn đi uống rượu về thì xảy ra mâu thuẫn với bà Sang.
Bà Sang cùng với Việt và Son là bạn gái của Việt dùng sợi dây xích trói chân ông Tuấn vào cột nhà.
Để đề phòng anh em ruột của ông Tuấn đến giải cứu thì sẽ đe dọa và ngăn cản.
Nếu không ngăn cản được sẽ dùng các hung khí đã chuẩn bị để tấn công.

Em thấy không được rồi em mới kêu gia đình em là rút vô trong nhà hết đi, ở trong nhà. Sau đó Là lúc đó là em kêu mẹ em là lấy cho em miếng xăng. Rồi lúc đó là vô nhà đóng cửa lại. Là lúc đó là có một nam thanh niên em không có biết là tên gì, giật đứt cửa ra, mà lúc đó tay em đang cầm chai xăng nữa. mày làm gì? Thì lúc đó em hoảng em mới tạt xăng ra. Sau khi ông Tuấn bị hai mẹ con trói bằng dây xích trong nhà, thì hai chị của ông và cháu đến đã bị Việt đóng cửa, chửi bới và đe dọa không cho vào nhà.
Khi anh Phan Huy Bắc, chú xã Thạch Châu đến cứu ông Tuấn thì Việt đã hất xăng vào người anh Bắc và cầm đuốc cho Son châm lửa rồi vứt đuốc vào người anh Bắc làm cho anh Bắc bị cháy, gây bỏng nặng.
Nhận được tin báo, Công an huyện Lộc Hà đã triển khai lực lượng tiếp cận hiện trường để giải cứu ông Tuấn. Lúc này bà Sang, Việt và Son đã đóng khóa cửa, châm lửa đốt nhà.
Công an huyện Lộc Hà đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, triển khai phương án phá cửa đột nhập vào nhà dập lửa và đưa anh Tuấn ra khỏi đám cháy, đồng thời áp sát bắt giữ 3 đối tượng gồm Phan Hoàng Việt sinh năm 1992, Huỳnh Thị Kim Sang sinh năm 1965 ở ấp Vĩnh Thành, xã Vĩnh Trinh, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ và Lê Thị Son sinh năm 1991 ở thôn Quan Quang, xã Nhân Khánh, An Nhơn, Bình Định.

Công an huyện Lộc Hà đang hoàn tất hồ sơ, bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xử lý theo thẩm quyền. Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với một số tin tức đáng chú ý khác.

công an huyện lộc hà đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ triển khai phương án phá cửa đột nhập vào nhà dập lửa và đưa anh tuấn ra khỏi đám cháy đồng thời áp sát điều tra công an tỉnh xử lý theo thẩm quyền

công an huyện lộc hà đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ triển khai phương án phá cửa đột nhập vào nhà dập lửa và đưa anh tuấn ra khỏi đám cháy đồng thời áp sát điều tra công an tỉnh xử lý theo thẩm quyền